Xung quanh những thông tin khác nhau về dự án xây dựng cáp treo tại hang Sơn Đoòng.
Đại diện Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã khẳng định.
Quan điểm của Bộ là việc bảo vệ các di sản thiên nhiên và văn hóa.
Luôn đi liền với việc phát huy giá trị của di sản, phục vụ con người, mang lại lợi ích kinh tế.
Việc xây dựng cũng phải báo cáo xin ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Quá trình xem xét các dự án phải đặc biệt chú ý đến tác động môi trường.
Và văn hóa xã hội của cả khu vực, đảm bảo phát triển bền vững. Đối với khu vực có giá trị.
Và nhạy cảm như hang Sơn Đoòng cũng như vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Thì việc đầu tư phát triển, trong đó có dự án xây dựng cáp treo nhất thiết.
Phải có ý kiến của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, các cơ quan liên quan.
Vì vậy, mọi hoạt động ảnh hưởng, tác động đến vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng nói chung.
Và hang Sơn Đoòng nói riêng đều phải hết sức thận trọng và tuân thủ các quy định.
Về bảo vệ di sản, các quy định của pháp luật Việt Nam và Công ước quốc tế về bảo vệ di sản.